Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP sẽ có hiệu lực với Việt Nam vào ngày 14 tháng 1 năm 2019.
Khi tham gia hiệp định, Việt Nam sẽ tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu với nhiều cơ hội và không ít thách thức đặt ra.
Ngày 28 tháng 11, Hội thảo CPTPP, cơ hội và thách thức đối với doanh nghiệp Việt Nam đã được tổ chức với sự tham gia của các chuyên gia và đại diện hiệp hội doanh nghiệp, các ngành nghề.
Các ý kiến tại hội thảo đều thống nhất quan điểm doanh nghiệp đóng vai trò then chốt đối với phát triển và hội nhập kinh tế quốc tế.
Việt Nam có tận dụng được cơ hội khi tham gia vào CPTPP hay không phụ thuộc rất nhiều vào sự chuẩn bị, thay đổi của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp Việt cần nhận dạng cơ hội để tận dụng, thách thức là gì để vượt qua, thay đổi tư duy, cách làm, hành động.
Doanh nghiệp chúng ta thì cái chủ động cần phải chú ý cái việc mà chủ động tìm hiểu cam kết rồi là chủ động kết nối với các cái cơ quan nhà nước.
Để tìm hiểu là cái lĩnh vực của mình sẽ chịu tác động như thế nào từ hiệp định CPTPP, làm thế nào để xuất khẩu cái quần sang Nhật Bản.
Làm thế nào xuất khẩu được cái áo sang Canada thì cái này quý vị đại biểu là doanh nghiệp có thể chủ động hỏi chúng tôi.
Chúng tôi tất nhiên là sẵn sàng cung cấp qua những các cái hội thảo như thế này, nhưng chúng tôi không thể nào mà tiếp cận từng ngóc ngách, từng doanh nghiệp.
Để trả lời từng doanh nghiệp được. Quý vị đại biểu cần cái gì có thể liên hệ với cái cơ quan đàm phán để chúng tôi cung cấp.
Và cuối cùng là thay đổi tư duy quản lý về kinh doanh. Với cái khả năng là một cái gọi là thay đổi tư duy 2.0 thì tôi nghĩ rằng là không chỉ nhà nước.
Mà còn cả doanh nghiệp chúng ta cũng cần phải thay đổi tư duy để chơi với một cuộc chơi mới, một cuộc chơi tôi nghĩ là rất là khốc liệt.
Khi tham gia vào hiệp định, dự kiến sẽ phải sửa 7 luật và hàng chục nghị định.
Quốc hội đã giao chính phủ và các cơ quan liên quan, bộ ngành, địa phương tiếp tục rà soát hệ thống văn bản pháp luật.
Khi tham gia vào CPTPP, yêu cầu đặt ra là thay đổi tư duy xây dựng luật và thực thi luật ở cả cấp trung ương và địa phương.
Cải cách thể chế tiếp tục cần được đẩy mạnh một cách thực chất.
Một là nếu chúng ta muốn hội nhập tốt thì chúng ta phải chuẩn bị cái năng lực của mình tốt.
Cái thứ hai là các hiệp định chất lượng cao ấy, thì nó có rất nhiều những cái đòi hỏi mới, những cái tiêu chuẩn mới rất là cao.
Và nó đòi hỏi thay đổi cái thể chế, hay nói cách khác là gắn với cải cách thể chế.
Nó không chỉ là những đòi hỏi trên đường biên giới như thuế quan mà cả những cái đòi hỏi thay đổi ở sau đường biên giới.
Và như vậy thì đòi hỏi chính phủ phải có rất rất nhiều thay đổi.
Mà ở đây thay đổi không chỉ là thay đổi một cách hình thức mà thay đổi một cách căn cơ và cơ bản.
Cái thay đổi đầu tiên là tư duy.
Cái chất thị trường nó phải cao hơn.
Cái chất phục vụ.
Người dân, doanh nghiệp nó phải cao hơn.
Việt Nam là quốc gia thứ bảy phê chuẩn CPTPP, một trong những hiệp định thương mại tự do chất lượng cao.
Toàn diện với mức độ cam kết sâu nhất từ trước đến nay.
Tham gia CPTPP thể hiện mạnh mẽ chủ trương và chủ động hội nhập quốc tế của Đảng, Nhà nước.
Khẳng định vai trò và vị thế địa chính trị quan trọng của Việt Nam trong khu vực cũng như trên trường quốc tế.
Sự cạnh tranh trong môi trường quốc tế sẽ tạo ra sức ép phải đổi mới.
Nâng cao sức cạnh tranh, năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp và quốc gia được tăng cường.